Ngày hôm nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị tuyên truyền về hoạt động tín dụng đen.
Và các phương thức lừa đảo trên mạng xã hội cho công nhân viên chức lao động trên địa bàn tỉnh.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã phổ biến tình hình tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Với nhiều chiêu thức ngày càng tinh vi như sử dụng mạng xã hội, website, các ứng dụng cho vay.
Thậm chí lập cả các ứng dụng giả của ngân hàng, công ty uy tín để rụ rỗ mời chào vay tiền.
Công nhân viên chức lao động cũng được cập nhật thông tin về các phương thức thủ đoạn lừa đảo trên mạng.
Như giả danh cơ quan pháp luật, giả danh nhân viên ngân hàng, giả danh cán bộ viễn thông.
Gọi điện thoại khủng bố, lấy thông tin căn cước công dân, lừa đảo trúng thưởng.
Thông qua hội nghị đã giúp công nhân viên chức lao động nhận diện được các phương thức, thủ đoạn.
Và tác hại của tín dụng đen và các phương thức lừa đảo trên mạng xã hội.
Các biện pháp phòng tránh, từ đó bảo vệ bản thân, gia đình.
Cũng như góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Liên tiếp xảy ra ngộ độc thực phẩm gây hậu quả nghiêm trọng thời gian gần đây.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có công văn gửi các địa phương yêu cầu tăng cường giám sát.
Và xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến ngộ độc thực phẩm.
Đây là yêu cầu cấp bách nhằm bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Cục An toàn thực phẩm cũng đề nghị tăng cường công tác thông tin truyền thông.
Cảnh báo nguy cơ mất an toàn thực phẩm trên địa bàn đến với người dân.
Để chủ động bảo đảm an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Cục An toàn Thực phẩm đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Sở An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan trên địa bàn.
Chủ động xây dựng kế hoạch triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm phù hợp.
với tình hình thực tế tại địa phương, chú trọng thời gian từ tháng 4 đến tháng 8.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm.
Trong đó tập trung vào các cơ sở chế biến suất ăn sẵn, bếp ăn tập thể.
Tại khu công nghiệp, trường học và các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố, kiên quyết xử lý nghiêm và đình chỉ hoạt động.
Đối với các cơ sở không bảo đảm điều kiện an toàn thực phẩm, công khai các hành vi vi phạm.
Kết quả xử lý vi phạm của tổ chức cá nhân sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Trên các phương tiện truyền thông đại chúng để cảnh báo kịp thời.
Người sản xuất, kinh doanh và cho cộng đồng.